Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện kiểm tra toàn bộ quy trình, chuẩn bị đón 533 công dân trở về địa phương.
Trong đó có 297 thai phụ và 236 người thân đi cùng về địa phương trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 9.
Theo kế hoạch, sáng ngày 4 tháng 9, tỉnh Lâm Đồng sẽ tổ chức ba chuyến bay đón 533 công dân.
Bằng nguồn kinh phí xã hội hóa.
Tại sân bay Liên Khương Đà Lạt cũng đã chủ động chuẩn bị đầy đủ trang phục bảo hộ y tế.
Găng tay, kính che giọt bắn, dung dịch sát khuẩn và chịu trách nhiệm công tác hậu cần.
Đối với toàn thể cán bộ nhân viên tham gia phục vụ chuyến bay.
Đưa công dân về tỉnh đảm bảo an toàn đúng quy định về phòng chống dịch.
Khi các thai phụ và thân nhân đến sân bay Liên Khương, tỉnh Lâm Đồng.
Giao Ủy ban nhân dân các huyện thành phố bố trí phương tiện đưa về khu cách ly tập trung.
Tại các địa phương, trong đó đặc biệt yếu tố an toàn phòng chống dịch.
Và chăm sóc sức khỏe cho thai phụ và người nhà đi cùng được đặt lên hàng đầu.